Hành lang an toàn giao thông đường sắt là phần đất trong phạm vi 15 m tính từ mép dây ngoài cùng.
Tuy nhiên, tình trạng vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt vẫn diễn ra khá phổ biến.
Thường trực nguy cơ gây tai nạn giao thông đối với người và phương tiện qua lại.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hải Dương.
Nhiều năm qua, các hộ dân sinh sống tại một số tuyến phố ở thành phố Hải Dương nơi có đường sắt chạy qua.
Đã chiếm dụng nhiều diện tích đất thuộc hành lang an toàn để trồng các loại rau mầm.
Thậm chí nhiều hộ dân sử dụng hành lang an toàn đường sắt làm nơi chứa vật liệu xây dựng.
Làm lán tạm để ở hoặc kinh doanh hàng hóa. Ở trên kia thì là ga họ đuổi không cho trồng, nhưng mà đây rồi họ cho trồng thì là giống cây thấp thấp thì còn được, cây cao là không được. Thì kể ra thì cũng ấy mà cái cô cứ trồng cũng phạm một đường sắt nhưng mà các cô thì cứ trồng thì các ông cũng bỏ qua rồi. Thì cái chỗ này thì thực ra mà nói thì là anh em đây đang chật hẹp, thì nói chung là cái chỗ này từ trước đến giờ cái nông sản này anh em nó vẫn coi như là để thế này, nói chung là đơn giản này mà. Thế khi nhà nước cần vào thì nói chung là anh em là phải chuyển giả, chứ còn có thể là để mà tập trung cái gì đâu.
Theo quy định, mọi cá nhân tổ chức có hành vi vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Sẽ bị tăng mức xử phạt hành chính so với trước đây.
Cụ thể đối với các cá nhân bị phạt tiền từ 3 tới 6 triệu.
Đối với tổ chức là từ 6 tới 12 triệu đồng.
Tuy vậy, việc người dân lấn chiếm hành lang an toàn giao thông đường sắt tại thành phố.

Nhiều năm nay, nhưng dường như sự vào cuộc từ phía chính quyền địa phương.
Vẫn chưa thực sự quyết liệt, vì thế tình trạng vi phạm hành lang đường sắt đang có chiều hướng gia tăng.
Đồng nghĩa với việc tai nạn giao thông đường sắt có thể xảy ra bất cứ khi nào.
Trước thực trạng trên, các ngành chức năng ở thành phố Hải Dương cần phải khẩn trương vào cuộc.
Có giải pháp xử lý rứt điểm tình trạng vi phạm để lập lại trật tự hành lang đường sắt.
Nhằm bảo đảm an toàn chạy tàu và bảo đảm tính mạng tài sản cho nhân dân.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng cần nắm rõ và thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Về an toàn giao thông, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt.